Cùng với các ca nhiễm châu Âu, Anh là quốc gia ghi nhận đến 9 ca mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Giới chức y tế nước này đã triển khai tiêm vaccine đậu mùa cho nhân viên y tế và người có thể đã bị phơi nhiễm.
Người phát ngôn của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh cho biết không có vaccine cụ thể cho bệnh đậu mùa khỉ.
Nhưng vaccine đậu mùa có thể cung cấp một số khả năng bảo vệ.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, dữ liệu cho thấy vaccine phòng bệnh đậu mùa có hiệu quả lên đến 85% chống lại bệnh lý này.
Người phát ngôn của UKHSA cho biết thêm, một số người đã được tiêm vaccine đậu mùa.
Nhưng không tiết lộ cụ thể về số người đã được tiêm chủng đến nay.
Một số quốc gia đã dự trữ số lượng lớn vaccine đậu mùa như một phần của việc chuẩn bị cho đại dịch, trong đó có Mỹ.
Ngày 19 tháng 5, hãng dược phẩm Bavarian Nordic có trụ sở tại Copenhagen, Đan Mạch cho biết.
Công ty này đã ký hợp đồng cung cấp vaccine đậu mùa.
Imvanex với một quốc gia châu Âu nhằm đối phó với đợt bùng phát dịch đậu mùa khỉ.
Trường hợp mắc bệnh đầu tiên ở châu Âu được xác nhận vào ngày 7 tháng 5 là một người trở về Anh từ Nigeria, nơi bệnh đậu mùa khỉ lưu hành.
Kể từ đó, Bồ Đào Nha đã ghi nhận 14 trường hợp, trong khi Tây Ban Nha xác nhận 7 ca.
Mỹ và Thụy Điển cũng báo cáo một trường hợp tại mỗi nước.
Các nhà chức trách Italia đã xác nhận một ca mắc và hai trường hợp trong diện nghi ngờ nhiễm bệnh khác.
Chúng tôi lo ngại về việc nhiều quốc gia bên ngoài châu Phi, đặc biệt là ở châu Âu, đang chứng kiến những đợt bùng phát dịch bệnh đậu mùa khỉ.
Quyền giám đốc của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Phi Ahmed Ogwell Ouma nói.
Sẽ rất hữu ích nếu các kiến thức về nguồn gốc của những đợt bùng phát này được chia sẻ.
Trong khi đó, tại Anh, UKHSA nhấn mạnh rằng các trường hợp mắc bệnh trong thời gian gần đây ở nước này.
Chủ yếu là ở nam giới tự nhận là đồng tính nam, song tính hoặc đàn ông quan hệ tình dục đồng giới.
Jimmy Whitworth, giáo sư y tế công cộng quốc tế tại trường vệ sinh và y học nhiệt đới London cũng đưa ra cảnh báo.
Các bệnh này sẽ không gây ra đại dịch trên toàn quốc như COVID-19.
Nhưng đó là một đợt bùng phát nghiêm trọng của một căn bệnh nghiêm trọng và chúng ta cần xem xét nó một cách nghiêm túc.
các những bệnh đậu mùa khỉ đầu tiên được ghi nhận vào năm một nghìn chín trăm năm mươi tám
Khi virus gây bệnh lây lan giữa những con khỉ đuôi dài, tức khỉ ăn cua trong điều kiện nuôi nhốt.
Tuy nhiên, mới đây thế giới lại vừa được phát hiện các ca mắc bệnh đậu mùa khỉ ở người đầu tiên vào đầu tháng 5.
Cho đến hiện tại, nhiều quốc gia đã ghi nhận các ca mắc bệnh này.
Ngày 19 tháng 5, Italia và Thụy Điển cùng thông báo ghi nhận ca bệnh đầu tiên mắc đậu mùa khỉ.
Đây là hai quốc gia mới nhất trong hàng loạt nước châu Âu và Bắc Mỹ phát hiện người nhiễm đậu mùa khỉ.
Căn bệnh lưu hành ở nhiều khu vực châu Phi.
Kể từ đầu tháng 5, châu Âu và Bắc Mỹ đã thông báo hàng chục trường hợp nghi nhiễm.
Hoặc đã xác nhận nhiễm virus đậu mùa khỉ.
Điều này làm dấy lên lo ngại rằng dịch bệnh đang bắt đầu lan rộng.
Giới chức Tây Ban Nha cũng ghi nhận 7 ca đầu tiên mắc đậu mùa khỉ.
Trong khi đó, Bồ Đào Nha công bố thêm 9 ca mắc mới, nâng tổng số ca đậu mùa khỉ ở nước này lên con số 14.
Cùng ngày, thành phố Montreal, Canada thông báo đang điều tra 17 trường hợp nghi mắc đậu mùa khỉ.
Trước đó một ngày, bang Massachusetts của Mỹ báo cáo một ca mắc bệnh này.
Trước đó, Anh đã ghi nhận 9 ca mắc đậu mùa khỉ.
Các nhà khoa học Đan Mạch đã xác nhận ca nhiễm bệnh đầu mùa khỉ đầu tiên vào năm 1958.
Khi virus gây bệnh lây lan giữa chừng những con khỉ đuôi dài, khỉ ăn cua trong điều kiện nuôi nhốt.
Virus gây bệnh đậu mùa ở khỉ là một loại virus thuộc họ Orthopoxvirus.
Các loại virus khác cùng họ thường gây ra các bệnh như đậu mùa, còn được gọi là bệnh đậu bò.
Tuy nhiên, virus đậu mùa khỉ này được tìm thấy ở một số loài động vật.
Bao gồm một số loài khỉ và động vật gặm nhấm khác.
Nó cũng có thể lây sang người, nhưng con người không phải là ổ chứa tự nhiên của virus.
Không giống như bệnh đậu mùa, bệnh đậu mùa khỉ khiến các hạch bạch huyết sưng lên.
Các triệu chứng có thể tồn tại hơn 4 tuần mới hồi phục, nhưng thường biến mất sau 2 tuần.
Da của người mắc bệnh sẽ hình thành sẹo do tổn thương.
Không giống như nhiều bệnh khác, trẻ em mắc bệnh đậu mùa khỉ có các triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Và tỷ lệ tử vong cao hơn người lớn.
Tuy nhiên, trong những đợt bùng phát gần đây, tỷ lệ tử vong khi mắc bệnh đã giảm đi.
Vào năm 2003, Mỹ đã ghi nhận 71 người nhiễm virus đậu mùa khỉ.
Nhưng không ai trong số bệnh nhân tử vong.
Tại Nigeria, giới chức đã phát hiện ít nhất 183 trường hợp mắc bệnh ở một số bang.
Từ 2017 đến cuối 2019, nhưng chỉ có 9 trường hợp tử vong.
Đậu mùa khỉ là virus hiếm gặp.
Tỷ lệ tử vong của bệnh là khoảng 10%.
Virus có thể xâm nhập qua vết thương ngoài da, đường hô hấp, mắt, mũi hoặc miệng.
Lây qua giọt bắn hô hấp hoặc dịch thể.
Triệu chứng bệnh xuất hiện trong vòng 5 đến 21 ngày kể từ khi nhiễm virus.
Bao gồm sốt, nhức đầu, đau cơ, sưng hạch bạch huyết, ớn lạnh, mệt mỏi.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng công bố dữ liệu cho thấy không cần quá lo lắng.
Vì vaccine phòng dịch đậu mùa hiện nay vẫn có hiệu quả chống lại bệnh đậu mùa khỉ lên đến.